Việt Nam luôn sát cánh, ủng hộ và hỗ trợ sự nghiệp xây dựng đất nước của nhân dân Lào anh em.
Thủ tướng mong muốn các bộ ngành hai nước phối hợp tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm những ngày lễ lớn của hai nước.
Tích cực tuyên truyền giáo dục cho nhân dân hai nước, nhất là thế hệ trẻ về truyền thống quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Ngày 28 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã tiếp Phó Hội trưởng Hội Ngoại giao Công chúng, Phó Chủ tịch Quỹ Tống Khánh Linh Trung Quốc Hồ Chính Dược.
Và các đại biểu hai nước tham dự Diễn đàn Nhân dân Việt Nam Trung Quốc lần thứ 11.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng đề nghị Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, Hội hữu nghị đối ngoại nhân dân Trung Quốc.
Và Hội Ngoại giao Công chúng Trung Quốc phối hợp với cơ quan đại diện hai bên tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Và các hoạt động giao lưu giữa nhân dân hai nước, thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác thực chất có tiến triển mới, kiểm soát tốt bất đồng.
Duy trì hòa bình, ổn định trên biển, góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung phát triển lành mạnh, ổn định và bền vững.
Trong các ngày 23 đến ngày 24 tháng 12, tại thành phố Kaluga, Hội hữu nghị Nga Việt phối hợp với Trung tâm Xúc tiến xuất khẩu tỉnh Kaluga.
Đã tổ chức xúc tiến thương mại.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam và Liên bang Nga. Tham gia chuyến xúc tiến thương mại này có 6 doanh nghiệp Việt Nam với quy mô khác nhau.
Quy mô lớn như Tập đoàn Dầu khí Việt Nam Petro Việt Nam và quy mô nhỏ như các công ty Hướng Sinh, Vinaong, Nga Thanh.
Điểm nổi bật của lần xúc tiến thương mại này là hoàn toàn do phía Nga tổ chức.
Doanh nghiệp Nga đã đăng ký tham gia xúc tiến với các doanh nghiệp Việt Nam với thành phần đa dạng như công ty cổ phần thực phẩm Nga.
Chuyên sản xuất thực phẩm đóng gói và ăn sẵn từ nguyên liệu tự nhiên, công ty chế biến thực phẩm Argo Casing, công ty sản xuất phân bón, công ty chiết xuất sản phẩm tự nhiên, các công ty thiết bị.
Theo số liệu của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong năm 2019, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào Việt Nam bao gồm vốn đăng ký cấp mới.
Tăng thêm và vốn góp mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 38 tỷ usd.
Là mức cao nhất trong vòng 10 năm qua. Giải ngân vốn FDI trong năm 2019 đạt kỷ lục từ trước tới nay 20,38 tỷ đô la Mỹ.
Trong bối cảnh suy giảm chung của dòng FDI toàn cầu, việc Việt Nam vẫn duy trì được mức tăng vốn FDI là thành quả đáng khích lệ.
Tính chung trong năm 2019, các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 19 ngành lĩnh vực, tập trung nhiều nhất vào lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo.
Với tổng số vốn đạt 24,56 tỷ đô la Mỹ, chiếm 64,6% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Thưa quý vị, Việt Nam đã chính thức trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an với số phiếu rất cao là 192 trên 193 phiếu.
Số phiếu cao kỷ lục thể hiện sự tín nhiệm và tình cảm với Việt Nam và sự nhìn nhận của cộng đồng quốc tế về một nước Việt Nam có truyền thống trong quá khứ.
Đã đấu tranh vì các mục tiêu cũng chính là các mục tiêu của Liên Hợp Quốc.
Trong đó, mục tiêu hàng đầu là duy.

Trong nhiệm kỳ làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Việt Nam có 2 tháng làm Chủ tịch Hội đồng vào tháng 1 năm 2020 và tháng 4 năm.
2021. Consistent with past practice. 10 năm sau nhiệm kỳ đầu tiên năm 2008-2009, tháng 6 vừa qua, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bầu Việt Nam vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu rất cao, Fill the remaining places. 192 trên 193 phiếu.
Nó thể hiện là các nước hết sức là coi trọng cái vai trò vị thế của Việt Nam và uy tín của Việt Nam.
Và đặc biệt là khả năng của Việt Nam tham gia vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc để đóng góp vào các công việc chung của thế giới.
Mới đây nhất, tại họp báo quốc tế về việc Việt Nam đảm nhận vai trò Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ
Thứ trưởng Lê Hoài Trung cho biết, đến nay Việt Nam đã cơ bản hoàn tất công tác chuẩn bị về mặt nội dung, lực lượng.
Đồng thời, kiện toàn các cơ chế phối hợp trong Bộ Ngoại giao và liên ngành nhằm kịp thời phản ứng với các diễn biến.
Nhanh chóng tại Hội đồng Bảo an.
Chức Chủ tịch Hội đồng Bảo an luân phiên hàng tháng theo thứ tự alphabet tên tiếng Anh của các nước thành viên.
Việt Nam sẽ đảm nhận vai trò Chủ tịch Hội đồng Bảo an trong 2 tháng, tháng 1 năm 2020 và tháng 4 năm 2021.
Khối lượng công việc rất lớn, nhất là trong tháng đầu tiên của một nhiệm kỳ.
Thông thường, các thành viên có một năm chuẩn bị trước khi đảm trách vai trò này, nhưng Việt Nam chỉ có 6 tháng kể từ khi đắc cử.
Chính cái khó khăn trong quan hệ giữa các nước lớn đó cũng làm tác động.
Rất sâu sắc hiện nay đến cái hoạt động của hội đồng bảo an.
Và một số đánh giá cho rằng là kể từ sau khi kết thúc chiến tranh lạnh.
Thì đây là cái lúc mà có cái sự gọi là chia rẽ và nhiều lúc là khó khăn ở mức cao nhất giữa các nước lớn tại Hội đồng Bảo an.
Cái thứ hai là cái tình hình ở một số khu vực ấy, trong khi một số nơi là chưa giải quyết xong.
Thì nó lại xuất hiện thêm những cái tình hình ở các nơi khác.
Bên cạnh những khó khăn, Việt Nam cũng có những thuận lợi của Việt Nam khi năm 2020 chúng ta đảm nhận cùng lúc vị trí Chủ tịch ASEAN.
Mà thực sự là do cái vấn đề là cái quan điểm của Việt Nam về các vấn đề quốc tế lớn là quan điểm phải nói là tích cực và xây dựng.
Việt Nam mong muốn giải quyết những cái căng thẳng, những cái bất đồng quốc tế bằng các biện pháp hòa bình.
Tôn trọng độc lập chủ quyền các quốc gia.
Tôn trọng quyền và lợi ích chính đáng của quốc gia.
Quyền dân tộc tự quyết.
Nên cơ bản là như thế.
Và cái điểm thứ hai là chúng ta cũng có những cái thành tựu, trong cái quá trình phát triển kinh tế xã hội và đổi mới trong nước.
Cho nên cũng tạo một cái thế nhất định cho Việt Nam.
Và chúng ta cũng có cái kinh nghiệm qua cái nhiệm kỳ 2008.
Và đồng thời là cũng có những cái kinh nghiệm trong xử lý các cái vấn đề đối ngoại song phương phức tạp cũng như đối ngoại đa phương.
Với thế và lực mới của đất nước, sự quan tâm chỉ đạo sát sao của lãnh đạo Đảng và Nhà nước, sự tham gia tích cực, chủ động, có trách nhiệm của các bộ ngành liên quan, sự ủng hộ của nhân dân.
Việt Nam hoàn toàn có cơ sở để đảm nhiệm thành công trọng trách này trong thời gian tới.
Và để cùng bình luận về vai trò đặc biệt này của Việt Nam, chúng tôi đã mời tới trường quay Đại sứ Phạm Quang Vinh, nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn đại sứ đã đến với trường quay của Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.
Có cảm nhận ra sao khi mà Việt Nam đã được bầu vào làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.
Và lần được bầu này của chúng ta có khác gì so với lần đầu ạ?
Trước hết cái cảm nhận rất lớn như chúng ta biết là chúng ta được cái số phiếu gần như tuyệt đối.
Thực sự đây là một cái sự tự hào và vinh dự đối với một đất nước mà được cộng đồng quốc tế, được các nước trên thế giới rất tín nhiệm và coi trọng.
Nhưng câu chuyện thứ hai là chúng ta cũng thấy là chúng ta ngày càng vươn mạnh ra.
Trong cái đảm nhận các cái trọng trách của quốc tế.
Như vậy nó chứng tỏ rằng là chúng ta đã phát triển, đã hội nhập và ngày càng có năng lực để thể hiện cái vai trò của mình trong đóng góp vào hòa bình, ổn định và phát triển của quốc tế.
Và cái điểm thứ ba nữa, chắc chắn đây là một cái trách nhiệm rất lớn.
Hội đồng Bảo an là cái cơ quan chính của Liên Hợp Quốc để duy trì cái hòa bình, cái an ninh của quốc tế và giải quyết các cuộc xung đột.
Cho nên chúng ta sẽ phải đảm nhận cái trọng trách này với các nước thành viên Hội đồng Bảo an khác.
Lần này thì.
Chúng ta vào Hội đồng Bảo an thì chắc chắn là có những cái điều khác trước.
Cách đây 10 năm chúng ta cũng đã tham gia Hội đồng Bảo an.
Khi đó tình hình quốc tế nó khác.
Và đồng thời khi đó năng lực hội nhập và năng lực thực thi trách nhiệm của chúng ta cũng khác.
Cho nên chắc chắn lần này chúng ta sẽ phải đối phó với nhiều những cái thách thức mới.
Trong đó có cạnh tranh chống Mỹ, trong đó có những cuộc xung đột mới và có những cái thay đổi cục diện của các khu vực khác nhau.
Mà tôi nhìn nhận như khu vực Trung Đông chẳng hạn là có thay đổi rất lớn.
Do vậy là sẽ phải.
Có những cái đảm nhận khác, có những cái trọng trách khác.
Thưa đại sứ, khi mà ngồi trong Hội đồng Bảo an thì Việt Nam có thể sẽ phải bỏ phiếu để quyết định.
Hoặc là để bỏ phiếu đối với các nghị quyết mà có sự tác động lớn đến các thành viên của Liên Hợp Quốc khác.
Trong đó thì cũng bao gồm những cái lợi ích sát sườn đối với chúng ta nữa.
Vậy thì theo đại sứ là Việt Nam nên có một cách tiếp cận như thế nào?
Cái câu chuyện trách nhiệm Hội đồng Bảo an là xử lý các cái cuộc xung đột.
Làm sao giải quyết bằng biện pháp hòa bình, tuân thủ theo luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc.
Đồng thời là cũng ngăn ngừa những cái xung đột.
Mà ngăn ngừa những xung đột thì bao gồm cả các những biện pháp về an ninh, về quân sự.
Nhưng cũng bao gồm cả những cái biện pháp về dân sự, chẳng hạn như là phát triển xóa đói giảm nghèo, khắc phục hậu quả chiến tranh.
Tất cả những câu chuyện đó là cái câu chuyện liên quan đến khu vực nhưng đồng thời liên quan đến các nước.
Và thậm chí Hội đồng Bảo an có cái quyền hạn do hiến chương giao cho là áp dụng những biện pháp trừng phạt trong những vấn đề để ngăn ngừa và xử lý xung đột.
Thế thì cái câu chuyện ở đây đối với mỗi quốc gia thành viên và đặc biệt đối với Việt Nam.
Một là chúng ta chắc chắn phải bám sát luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc.
Hai là chúng ta bám sát những cái trách nhiệm của Hội đồng Bảo an.
Cái câu chuyện ở đây là mức độ Hội đồng Bảo an được tham gia can thiệp đến đâu.
Và phải tôn trọng cái độc lập chủ quyền của các quốc gia.
Có liên quan như thế nào? Đây là một cái bài toán rất khó.
Thế thì liên quan đến cái vấn đề có liên quan Việt Nam cũng vậy.
Chúng ta cũng như bất cứ thành viên Liên Hợp Quốc nào khác có quyền được chia sẻ những cái lợi ích và quan tâm của mình.
Nhưng khi tham gia vào quyết định và đưa ra những cái biện pháp để xử lý thì phải dựa trên luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc.
Thưa đại sứ, khi mà so sánh với cả những thương thảo bên lề của ASEAN hay là những diễn đàn đa phương mà đại sứ đã có nhiều năm gắn bó rồi.
Thì không biết là việc thương thảo bên lề Hội đồng Bảo an có gì giống và khác ạ?
Trước hết chúng ta phải thấy rằng là tính chất của Hội đồng Bảo an rất khác những diễn đàn đa phương khác.
Hội đồng Bảo an là cái cơ quan quyền lực mà do Hiến chương Liên Hợp Quốc giao cho, được phép áp dụng các cái biện pháp cả hòa bình và cả các biện pháp cưỡng chế.
Để duy trì hòa bình, an ninh và ổn định trên thế giới và các khu vực.
Thế thì chúng ta phải thấy rằng là Liên Hợp Quốc là cái tổ chức toàn cầu lớn nhất.
Mà Hội đồng Bảo an lại có cái trọng trách như vậy.
Thế thì cái câu chuyện tham vấn và quyết định trong ASEAN nó có thể liên quan đến vận mệnh của nền hòa bình và phát triển ở nhiều những khu vực khác nhau.
Và liên quan đến nhiều quốc gia khác nhau.
Cái thứ hai nữa là trong Hội đồng Bảo an thì nó bao gồm tất cả các nước lớn mà chúng ta gọi là các ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an.
Họ có những cái quyền phủ quyết trong những cái quyết định của Hội đồng Bảo an.
Và cái thứ ba nữa là.
Các nước khác thành viên Hội đồng Bảo an thì lại đại diện cho lợi ích của các nước nhỏ.
Thế thì cái sự đan xen giữa quyền lực, lợi ích và các cái ý kiến khác nhau như thế này thực sự là một cái cuộc đấu trí.
Là một cuộc bàn luận rất gay gắt để làm sao tìm được một công thức tốt nhất, phù hợp không chỉ lợi ích của nước lớn mà phải tuân thủ cái hiến chương Liên Hợp Quốc.
Và tính đến cả lợi ích của những nước khác, đặc biệt là những nước trực tiếp liên quan.
Thế còn nhiều những cái diễn đàn đa.
Vương khác thì cái cách thông thường là họ tham vấn và đi đến đồng thuận.
Mà đồng thuận ở đây là những cái gì song trùng với nhau thì là hợp tác với nhau.
Còn những cái gì chưa xong chụp thì có để bàn sau.
Nhưng Hội đồng Bảo an đứng trước những cái vụ việc chẳng hạn như xung đột bùng nổ thì bắt buộc Hội đồng Bảo an phải có cái xử lý, có tiếng nói và biện pháp giải quyết.
Cho nên cái tính cấp bách và cái tính phải xử lý vấn đề cũng lại làm cho Hội đồng Bảo an có cái khác.
Trong nhiệm kỳ này của mình thì Việt Nam cũng đã đề ra một số ưu tiên.
Và trong đó thì đặc biệt có việc là tăng cường vai trò của tổ chức khu vực.
Vậy thì đại sứ có đánh giá và nhận xét như thế nào về sự hợp tác của ASEAN trong các nỗ lực của Hội đồng Bảo an ạ?
Trong Hiến chương Liên Hợp Quốc có một chương riêng về hợp tác giữa Liên Hợp Quốc với các tổ chức khu vực.
Đó là để làm sao tăng cường phối hợp với nhau cùng duy trì hòa bình và ngăn ngừa những xung đột.
Và nếu có xung đột xảy ra thì giải quyết các cái tranh chấp và các xung đột đó bằng biện pháp hòa bình.
Câu chuyện này là cái câu chuyện mà rất quan trọng trong ASEAN và khu vực chúng ta cũng vậy.
Chúng ta ASEAN đã có những cái quan hệ với Liên Hợp Quốc.
Thế ở đây có câu chuyện tương tác giữa vai trò của khu vực và vai trò của tổ chức toàn cầu là Liên Hợp Quốc.
Thì tôi cho rằng là với tư cách là thành viên Hội đồng Bảo an.
cũng là trong năm đó chúng ta lại là chủ tịch của asean với tư cách một tổ chức khu vực

Chúng ta có điều kiện để kết nối giữa cái vấn đề, giữa cái nghị sự.
Cũng như những nỗ lực về hòa bình, an ninh và phát triển của ASEAN với lại Liên Hợp Quốc.
Trong đó có Hội đồng Bảo an.
Thế quay trở lại cái câu chuyện về vai trò của Liên Hợp Quốc với các tổ chức khu vực.
Là nếu anh có thể xây dựng hòa bình một cách bền vững và ngăn ngừa xung đột từ các khu vực.
Thì đóng góp rất nhiều cho cái trách nhiệm chung toàn cầu của Liên Hợp Quốc.
Vâng, thưa đại sứ, trong tháng này thì Việt Nam sẽ đảm nhiệm vị trí.
Là chủ tịch Hội đồng Bảo an khi mà quay vòng giữa các ủy viên theo thứ tự là alphabet.
Vậy thì trong tháng làm chủ tịch này thì Việt Nam sẽ có trọng trách gì đặc biệt, thưa đại
Tôi muốn nói cái câu chuyện này.
Đây là tháng đầu tiên Việt Nam đảm nhận chức thành viên Hội đồng Bảo an.
Và cũng chỉ từ sau khi chúng ta bầu có 6 tháng để chuẩn bị cho cái việc này.
Nhưng tôi đánh giá rằng chúng ta đã sẵn sàng và đã chuẩn bị kỹ cho những câu chuyện đó.
Chúng ta dự kiến sẽ có cuộc họp cấp bộ trưởng để bàn về những vấn đề.
Trọng tâm nhất của Hội đồng Bảo an, trong đó có vấn đề về bảo vệ hòa bình và ngăn ngừa xung đột.
Đồng thời cũng thúc đẩy những cái vấn đề ưu tiên khác của nghị sự của Hội đồng Bảo an.
Chẳng hạn như là tăng cường vai trò của Liên Hợp Quốc, trong đó có cái việc cải tổ và nâng cao hiệu quả Hội đồng Bảo an.
Đồng thời là thúc đẩy cái xây dựng sau chiến tranh khi mà sau mỗi cuộc xung đột, bởi bảo vệ dân thường, bảo vệ phụ nữ trẻ em trong chiến tranh.
Cũng như là tăng cường mà chúng ta vừa nói, cái hợp tác giữa Liên Hợp Quốc và các tổ chức khu vực.
Và cuối cùng là chúng ta làm sao mong muốn rằng với tư cách thành viên Hội đồng Bảo an, rồi trong cái tháng chủ tịch để lại cái dấu ấn một Việt Nam khởi động ngay từ tháng đầu tiên là thành viên, có thể đảm nhận một cách trách nhiệm và hiệu quả trong cái công việc chung của thế giới này.
Để nhìn lại tất cả những gì chúng ta vừa mới chia sẻ thì tôi thấy rằng là cái này.
Chúng ta đã có vị thế mới, chúng ta có những cái năng lực và đặc biệt chúng ta có cái chính sách về hòa bình, tôn trọng luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc.
Tôi tin rằng lần này với những cái thế và lực như vậy, với cái chủ trương và chính sách như vậy, chắc chắn Việt Nam sẽ đảm nhận thành công và một cách có trách nhiệm những cái công việc mà với tư cách là thành viên Hội đồng Bảo an.
Và cái điều này sẽ giúp cho chúng ta được các nước công nhận, đề cao và vị thế của đất nước và uy tín của đất nước sẽ gia tăng hơn rất nhiều.
Khi chúng ta đảm nhận thành công cái vị trí là thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ đầy ý nghĩa của đại sứ.
Thưa quý vị, để tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng đến với câu chuyện hội nhập tuần này.
Dù ở lại quê hương hay sinh sống và làm việc xa quê thì thời khắc giao thừa đều được mọi người chờ đón để cùng trao cho nhau những lời chúc tốt đẹp nhất.
Với đại sứ Na Uy, bà.

Khoảng cách địa lý có lẽ không còn khiến bà bận tâm, bởi bà cảm nhận được không khí ấm áp của những ngày đầu năm mới ngay trên chính đất nước Việt Nam.
Đã là năm thứ hai đón năm mới tại Việt Nam, Đại sứ Na Uy Griet Lochen không lựa chọn việc đi du lịch.
Thay vào đó, bà cùng người bạn thân thiết của mình, bà Nina Edgar, bí thư thứ nhất Đại sứ quán Na Uy vào bếp.
Cùng nhau nấu món ăn truyền thống Na Uy để mời những người bạn Việt Nam của mình thưởng thức.
năm mới ở nội dung hoặc trong thế giới bắc là ngày cuối năm ba mươi một tháng tháng
với bánh mì món ăn ngon và cơm cơm với bạn và gia đình
Tet, the Vietnamese New Year, is also about a family tradition, family gathering.
Also with friends and with nice foods and being together.
Còn bà Nina Enger, bí thư thứ nhất Đại sứ quán Na Uy tại Hà Nội.
Lại hào hứng chia sẻ với chúng tôi về cách nấu bacalao, cá tuyết sốt cà chua.
Một trong những món ăn truyền thống của Na Uy vào các dịp đặc biệt.
Những bữa tiệc sum họp gia đình, trong đó có năm mới và Giáng sinh.
Bacalao Na Uy rất đơn giản, dễ nấu nhưng lại là món ăn giàu dinh dưỡng và tốt cho.

Nó đặc biệt phù hợp khi trời lạnh hoặc khi mưa tuyết.
Có thể đây là lý do tại sao người Na Uy rất thích bacalao.
dù không trở về quê hương nhưng bà không hề cảm thấy buồn
People eat bacalao like we made today. In my house, in my family.
và điều bà chân trọng nhất đó là giá trị gia đình trong những ngày đầu năm mới
Bà có được những người bạn Việt Nam vô cùng thân thiết.
Và điều bà trân trọng nhất đó là giá trị gia đình trong những ngày đầu năm mới.
Vẫn được người Việt Nam gìn giữ và phát huy.
I find the.

bây giờ onlar hiện drama già họ là người tốt ở dưới
And to meet more people. And what I've seen and experienced.
Nhân dịp năm mới 2020, Đại sứ Na Uy Grete Lochen và toàn thể thành viên Đại sứ quán Na Uy tại Hà Nội cũng đã gửi lời chúc mừng năm mới đến những người dân Việt Nam.
Cầu chúc mọi người một năm 2020 thịnh.
chúc mừng năm mới hạnh phúc hạnh phúc hạnh phúc
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tạp chí đối ngoại tuần này.